Còn tại Trung Quốc, sau khi tiêu chuẩn ban đầu về ngưỡng giá trị CT trong xét nghiệm COVID-19.
Theo phương pháp PCR bị dư luận phản ứng, ban tổ chức Olympic mùa đông 2022 đã quyết định hạ ngưỡng này.
Từ 40 xuống 35, có hiệu lực từ ngày 23 tháng.
Một cách dễ hiểu, giá trị CT biểu thị số chu kỳ mà thiết bị RT-PCR phải chạy để phát hiện được tín hiệu huỳnh quang từ mẫu bệnh phẩm.
Giá trị CT tỷ lệ nghịch với nồng độ virus, bởi mẫu càng nhiều virus SARS-CoV-2 thì tín hiệu huỳnh quang sẽ xuất hiện sớm ở những chu kỳ đầu tiên.
Quyết định hạ ngưỡng giá trị CT sẽ giúp các vận động viên thuận tiện hơn, đặc biệt đối với những người vừa phục hồi sau khi mắc COVID-19.
Vì họ sẽ có ít khả năng nhận kết quả dương tính giả hơn.
Ngưỡng mới được điều chỉnh, đưa tiêu chuẩn của Olympic 2022 gần với tiêu chuẩn của các nước trên thế giới, vốn dao động từ 30 đến 35.
Brian McCloskey, người đứng đầu Hội đồng chuyên gia y tế của Olympic Bắc Kinh 2022, cho biết giá trị CT không phải là tiêu chí duy nhất mà ban tổ chức sử dụng.
Để quyết định xem người vừa phục hồi từ Covid-19 có sẵn sàng để đi vào vòng tròn khép kín hay không.
Trị CT từ 35 trở lên trong 3 ngày liên tiếp. Tính đến ngày 24 tháng 11, 78 người liên quan đến Thế vận hội 2022 đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 trong hơn 340.000 lượt xét nghiệm.